Giá cà chua thu mua tại vườn ở Lâm Đồng giao động từ 10 đến 14.000 đồng một kg.
Tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Nguyên nhân đẩy giá cà chua tăng cao là do bệnh.
Xoăn lá bùng phát mạnh trong 2 tháng qua khiến sản lượng sụt giảm, mặt hàng cà chua khan hiếm.
Lâm Đồng là vùng đất canh tác cà chua lớn nhất cả nước. Vụ mùa năm nay, địa phương canh tác khoảng 2.000.
Hectare cà chua, năng suất bình thường khoảng 50 tấn một hectare. Năm nay tỉnh Lâm Đồng.
Có hơn 1.400 hecta cà chua nhiễm bệnh xoăn lá, trong đó có hơn 340 hecta bị nhiễm nặng.
Đã phải tiến hành nhổ bỏ, tiêu hủy hơn 150 hecta. Ngành nông nghiệp Lâm Đồng khuyến cáo.
Bà con nông dân chưa nên trồng mới mà tập trung vệ sinh đồng ruộng, xử lý tàn dư mầm bệnh.
Chống lây lan. Theo dự đoán, giá cà chua có thể tiếp tục giữ giá cao trong những ngày tới.
Do bệnh xoăn lá virus hiện chưa có thuốc đặc trị hiệu quả.